Vào chiều ngày 8 tháng 1, ông Hồ Văn Lợi, Chủ tịch UBND xã Trà Dơn, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra trường hợp một cháu bé không may bị trượt chân ngã xuống suối, mất tích.
Vào khoảng 11 giờ ngày 7 tháng 1, cháu bé sinh năm 2013 trú tại thôn 1 xã Trà Dơn cùng bà ngoại đi dọc ven suối Ta.
Thì không may bị trượt chân ngã xuống suối, bị dòng nước cuốn mất tích.
Nhận được thông tin, chính quyền xã đã huy động các lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp cùng nhân dân địa phương khẩn trương tổ chức tìm kiếm.
Nhưng do trên địa bàn trong mấy ngày qua có mưa vừa đến mưa to, nước suối ta dâng cao và chảy xiết.
đến mười năm giờ ba mươi phút ngày tám tháng một các lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy cháu bé